Từ ngày 18 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 5 năm 2017, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã ban hành kế hoạch cao điểm.
Bảo đảm trật tự, an toàn giao thông và trật tự xã hội dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Thực hiện kế hoạch đó, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Ninh đã có các phương án để bảo đảm tốt nhất an toàn giao thông trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Ninh tập trung kiểm tra xe ô tô khách vi phạm chở quá số người quy định.
Chạy quá tốc độ, đi không đúng phần đường, làn đường, vi phạm nồng độ cồn. Để thực hiện cái kế hoạch đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 của Công an tỉnh, thì đội tuần tra kiểm soát giao thông 1-18 chúng tôi đã triển khai tới 100% cán bộ chiến sĩ trong đơn vị, cũng như là huy động các cái phương tiện trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ trên tuyến quốc lộ.
Và các địa bàn trọng điểm. Việc xử lý nghiêm xe ô tô chở hàng quá tải trọng, không chấp hành hiệu lệnh tín hiệu điều khiển giao thông.
Cũng sẽ được thực hiện triệt để trong đợt cao điểm này.
ngoài ra chúng tôi cũng tăng cường thường xuyên hai tổ công tác
Ký cam kết chấp hành tốt cái luật giao thông đường bộ cũng như đảm bảo cái vệ sinh môi trường. Và ngoài ra thì chúng tôi cũng tăng.
Tăng cường thường xuyên hai cái tổ công tác kiểm soát các phương tiện ra vào trong nội thị Hạ Long.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đạt hiệu quả cao nhất.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tăng cường phối hợp với các lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát 113.
Cảnh sát hình sự tổ chức kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi gây mất trật tự an toàn giao thông.
Và trật tự xã hội, chống người thi hành công vụ, lạng lách đánh võng, đua xe trái phép và các hành vi vi phạm khác.